Tuy nhiên, cũng trong ngày 22 tháng 2, thông tin từ phía bệnh viện Chợ Rẫy xác nhận.
Không có nhân sự nào tên là bác sĩ Nguyễn Quốc Khiêm công tác tại khoa tim mạch như thông tin trong giấy khen.
Ông Tăng Chí Thượng cũng cho biết, hiện Sở Y tế thành phố đã nắm được thông tin vụ việc giả danh trên.
Và sẽ cùng phối hợp với thanh tra Sở Y tế, Công an tp Hcm để làm rõ.
Cũng theo tiến sĩ bác sĩ Nguyễn Tri Thức, giám đốc bệnh viện Chợ Rẫy cho biết thêm.
Trên giấy khen mà Khiêm khoe thể hiện việc ký quyết định do một phó giám đốc ký cho thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Khiêm.
Khoa tim mạch của bệnh viện là hoàn toàn giả mạo, người này chưa bao giờ thực tập tại bệnh viện.
Và khoa tim mạch bệnh viện cũng không có bác sĩ nào như vậy.
Ngay lập tức, sau khi nhận được thông tin, Bộ Y tế cũng lập tức chỉ đạo ba đơn vị xác minh, làm rõ thông tin phản ánh.
Cụ thể, Phó giáo sư Tiến sĩ Lương Ngọc Khuê, Cục trưởng Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế.
Đã ký văn bản khẩn gửi lãnh đạo Sở Y tế tp hcm, lãnh đạo Đại học Y Dược tp hcm và lãnh đạo Bệnh viện Chợ Rẫy.
Đề nghị làm rõ thông tin người hành nghề trên phương tiện thông tin đại chúng.
Tại văn bản này, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh đã nhận được phản ánh trên một số phương tiện thông tin đại chúng.
Về việc ông Nguyễn Quốc Khiêm, bác sĩ và làm việc tại một khu điều trị ở thành phố Hồ Chí Minh.
Trường Cao đẳng Điện lực Tp hcm tại quận 12, Tp hcm từ tháng 7 năm 2000.
Theo danh sách sinh viên tham gia hỗ trợ khu cách ly của Đại học Y Dược Tp Hcm.
Đặc biệt, theo thông tin, bác sĩ giả này được giao phụ trách chính khu điều trị chuyển đổi từ khu cách ly.
Và ký các báo cáo, chẩn đoán, các văn bản chuyển tuyến, đồng thời xưng là bác sĩ của Bệnh viện Chợ Rẫy.
Sau khi xem xét, Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh có ý kiến như sau.
Đề nghị Sở Y tế tp Hcm, Đại học Y Dược tp Hcm, Bệnh viện Chợ Rẫy khẩn trương xác minh, làm rõ thông tin.
Trên phương tiện đại chúng về trường hợp giả bác sĩ nêu trên và xử lý vi phạm theo quy định của pháp luật hiện hành.
Nghị định số 117/2020 NDCP ngày 28 tháng 9 năm 2020 và các văn bản có liên quan đến phòng chống dịch bệnh COVID-19 nếu có.
Đồng thời, kiểm tra, ra soát lại danh sách người hành nghề, sinh viên của đơn vị mình tham gia hỗ trợ khu cách ly.
Để phát hiện các sai sót tương tự nếu có.
Báo cáo kết quả về Bộ Y tế, Cục Quản lý Khám chữa bệnh trước ngày 28 tháng 2.
Năm 2022 để tổng hợp báo cáo lãnh đạo bộ.
Đến thời điểm này, cơ quan chức năng đã khẩn trương vào cuộc điều tra và làm rõ mọi hành vi dối trá liên quan đến bác sĩ Sởm.
Mang chức danh bác sĩ điều trị, thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Quốc Khiêm.
Đồng thời, Bộ Y tế cũng khẩn trương yêu cầu các đơn vị báo cáo về Bộ Y tế trước ngày 28 tháng 2 năm 2022.
Tức là vào thứ hai tuần sau.
Những tin tức mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Quý vị có bình luận gì về kỹ năng vô cùng tinh vi của vị bác sĩ dởm này?
Hãy để lại ý kiến bên dưới phần comment.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại ở những video tiếp theo.